Hòa chung không khí của cả nước và kiều bào ta trên thế giới, sáng ngày 30 tháng 4, Hội người Campuchia gốc Việt đô thành Phnom Penh đã long trọng tổ chức kỷ niệm 42 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước 30 tháng 4 năm 1975, 30 tháng 4 năm 2000.
Tại lễ meeting, Hội người Campuchia gốc Việt Nam đô thành Phnom Penh đã ôn lại truyền thống đấu tranh cách mạng vẻ vang, hào hùng của dân tộc Việt Nam.
Bày tỏ đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ, các thương bệnh binh, gia đình có công với cách mạng đã tham gia cuộc kháng chiến vì sự nghiệp giải phóng dân tộc, đem lại nền độc lập tự do thống nhất cho đất nước.
Nhân dịp này, các đại biểu đã cùng nhau xem lại những thước phim tư liệu, ghi lại hình ảnh về những ngày tháng hào hùng của chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử.
Với tinh thần quả cảm, tiến công thần tốc của các chiến sĩ quân giải phóng đã chấm dứt hoàn toàn sự chia cắt hai miền Nam Bắc Việt Nam, đưa non sông về một giải.
Bài hát Như có Bác Hồ trong ngày vui đại thắng do các em học sinh trường tiểu học hữu nghị Khmer Việt Nam Tân Tiến biểu diễn, hòa trong tiếng hát vang của các đại biểu đã khép lại lễ meeting trong không khí vui tươi, trang trọng.